Tiếp tục với những thông tin khác.
Chỉ trong vài giờ đồng hồ nhưng tại huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum đã xảy ra liên tiếp 10 trận động đất.
Cập nhật đến 14 giờ chiều ngày hôm nay, tại khu vực huyện Con Plong đã xảy ra liên tiếp 10 trận động đất.
Độ lớn từ 2,5 đến 4,2 độ Richter.
Cấp độ của các trận động đất này không gây rủi ro thiên tai.
Viện Vật lý Địa cầu tiếp tục theo dõi diễn biến động đất tại khu vực này.
Viện Vật lý Địa cầu khuyến cáo người dân và chính quyền khu vực này.
Cần quan tâm đến các yếu tố kháng chấn trong xây dựng.
Các cấp chính quyền cần thường xuyên tuyên truyền hướng dẫn cho người dân.
Các biện pháp phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại khi xảy ra động đất mạnh.